Việc có nhiều ngân hàng cổ phần tiếp tục tăng lãi suất tiền gửi làm dấy lên lo ngại lãi suất cho vay có thể sẽ tăng theo.
Tuần qua, nhiều ngân hàng cổ phần tiếp tục tăng lãi suất tiền gửi từ 0,2 đến 0,3%.
Các chuyên gia kinh tế lo ngại, từ nay đến cuối năm có thể lãi suất cho vay sẽ tăng theo.
Từ ngày 1 tháng 9, VPBank tăng lãi suất huy động kỳ hạn một tháng từ 4,8% trên năm lên 5% trên năm.
Kỳ hạn 3 tháng từ 5,2% trên năm lên 5,3% trên năm.
Tại ngân hàng Exim Bank, lãi suất kỳ hạn 1 và 2 tháng đều ở mức 5% trên năm.
Kỳ hạn 3 tháng 5,5% trên năm, kỳ hạn 6 tháng là 6,1% trên năm.
Sự dịch chuyển của các khách hàng gửi tiền trong thời gian qua đã trở thành một trong những nguyên nhân chính.
Khiến các ngân hàng nhỏ phải điều chỉnh tăng nhẹ lãi suất huy động.
Điều này bước đầu sẽ nâng cao được khả năng cạnh tranh với các ngân hàng lớn trong việc thu hút được lượng khách hàng nhỏ lẻ.
Tuy nhiên, các ngân hàng chỉ tăng lãi suất phổ biến trong kỳ hạn ngắn từ 3 đến 6 tháng và ít tăng ở các kỳ hạn dài.